Thế nhưng khi nói về những hoạt động giúp đỡ người nghèo.
Vị cựu giáo chức này vẫn toát lên một niềm say mê đến lạ thường.
Thời gian biểu trong ngày của thầy Mốt luôn đăng kính các hoạt động thiện nguyện.
Nào là quản lý, điều hành hội bảo trợ người khuyết tật, trẻ mồ côi và bệnh nhân nghèo.
Nhà tình thương, nhà quả tán từ thiện, hỗ trợ hoạt động của bếp ăn khuyến học Sa Đéc.
Tôi tham gia cái công tác từ thiện xã hội.
Ngoài cái bản thân có niềm vui mà nó là một cái sự giáo dục, động viên con cái và gia đình rất là lớn.
Vì thế đó mình cái gương sáng, mình phải sống vì người khác.
Thành có một câu nói người ta nói sống để mà chết, chết mà để sống mãi với non sông Tổ quốc.
Việc tích cực tham gia hoạt động từ thiện đã là niềm tin và lẽ sống của thầy Mốt từ khi còn trẻ.
Cách đây 26 năm, ông đứng ra thành lập bếp ăn từ thiện.
Tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Sa Đéc.
Và suốt từ thời gian ấy đến nay, bếp ăn này ngày nào cũng đỏ lửa.
Ngọn lửa hồng đó đã được duy trì và hung đúc bởi tấm lòng nhân ái.
Cùng tâm huyết của thầy giáo Mốt cũng như của bao người ở đây.
Tôi thì cũng qua cái thời gian mà tôi bán vé số đây thì tôi ăn đây cũng được khoảng trên một năm.
Ta nói là 70 là ấy rồi mà ổng còn 80 mấy rồi đó.
Mà không còn vậy là quá tốt, quá hoan nghênh rồi.
Có biết không nói nữa cho hết cho về thành tích ổng được.
Nói chung là thầy là một người có rất tâm đạo.
Coi như là chúng tôi thì ở đây là phải nói là nêu cái gương thầy mà để tụi tôi tiếp tục làm.
Chứ có nhiều khi có những công việc mà đôi khi chúng tôi cũng vấp váp, cũng có nhiều cái chán nản.
Nhưng mà nhìn cái gương của thầy đó mà chúng tôi phải làm hoài và làm mãi.
Cảm thương với những mảnh đời còn khó khăn.
Từ đầu tháng 5 năm 2018, thầy Mốt cùng Hội Cựu giáo chức thành phố Sa Đéc.
Tiếp tục dẫn động mạnh thường quân hỗ trợ kinh phí 27 triệu đồng để xây dựng gian hàng quần áo từ thiện.
Với khẩu hiệu ai dư cho, ai thiếu nhận, hoàn toàn miễn phí.
Gian hàng đã trở thành địa chỉ quen thuộc, giúp ấm lòng nhiều bà con nghèo ở địa phương.
Ngày xưa muốn mua một cái khoác để bận đi bán vé số phải mất là 30-40 ngàn hoặc 50 ngàn.
Bây giờ có rồi.
Không tốn ngàn nào, cơm cũng vậy luôn.
Một phần ăn mười mấy ngàn, đỡ dữ lắm.
Một ngày đấy là mười mấy ngàn một tháng là biết bao nhiêu.
Và từ ngày có cái này là rất là đỡ cho chị em ở đây.
Từ tủ sách khuyến học, rồi đến nhà tình thương, trường nuôi dạy trẻ khuyết tật tỉnh.
Nhà quả tán từ thiện, quỹ thọ từ thiện và nhiều bếp ăn khác.
Nơi đâu có thể làm việc thiện nguyện để giúp cộng đồng ở Sa Đéc này.
Thảy đều có sự hiện diện của thầy mốt.
Bởi vậy mà cái tên ông Bụt.
Ở Sa Đéc cứ thế được gây dựng và tồn tại trong sự yêu kính của nhiều người dân nơi đây.
Đáng lý ra là con cháu nói thôi.
Ông bà cũng ông và cũng như cha là lớn tuổi rồi phải nghỉ ngơi.
Tuy nhiên là quan điểm của tôi, ngày nào mình còn thở, ngày nào còn đi đứng được.
Thì mình cố gắng mình làm được cái chút gì cho đời, đó là cũng niềm vui cho mình.
Ước nguyện hiện nay là mình cố gắng.
Giữ được sức khỏe của mình và mình cố gắng làm được thêm cái gì công đức.
Cho vấn đề xã hội là cái ước nguyện lớn lao nhất của mình.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu từng căn dặn.
Mỗi người tốt việc tốt là một bông hoa đẹp.
Cả dân tộc ta là một rừng hoa đẹp.
Để phát hiện, biểu dương và lan tỏa những bông hoa đẹp trong đời thường.
Dựng nên một rừng hoa đẹp như ý nguyện của người.
Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt.
Đến chương trình của chúng tôi qua địa chỉ email.
Hoặc gửi thư về địa chỉ phòng xây dựng Đảng.
Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, quận Hoàn.